Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 5.
Nắng nóng sẽ mở rộng trên cả ba miền Bắc Trung Nam.
Ngày 20 và 21 tháng 5, vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng về phía đông nam.
Nắng nóng sẽ mở rộng ra toàn Bắc Bộ với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Ở các tỉnh Trung Bộ có nắng nóng gai gắt với nền nhiệt độ phổ biến từ 36 đến 39 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi đặc biệt gai gắt từ 40 đến 41 độ.
Nắng nóng diện rộng ở Bắc Bộ chấm dứt từ ngày 22 tháng năm.
Nắng nóng ở các tỉnh Trung Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 23 tháng 5.
Từ ngày 20 đến 22 tháng 5, nắng nóng xảy ra ở các tỉnh Nam Bộ.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Từ ngày 23 tháng 5, nắng nóng có xu hướng suy giảm.